Tế về lao động, đặc biệt là lao động trẻ em. Tại Việt Nam, kết quả điều tra quốc gia về lao động trẻ em cho thấy hiện có gần 1,75 triệu lao động trẻ em tập trung trong khu vực kinh tế phi chính thức, trong đó 34% làm việc kéo dài trên 42 giờ một tuần. Lao động sớm để lại nhiều hậu quả khôn lường, gây ảnh hưởng tới sự phát triển về thể chất và tâm lý của trẻ em, đồng thời cản trở việc tiếp cận giáo dục, từ đó dẫn tới tương lai không sáng sủa, cũng như việc thực hiện các quyền cơ bản của trẻ em không trọn vẹn, làm ảnh hưởng tới nguồn nhân lực tương lai của đất nước.
Vâng thưa bà, để có thể đạt được tỷ lệ giảm là 18% thì chúng ta đã triển khai những hành động cụ thể như thế nào?
trong thời gian vừa qua chúng ta đã tập trung vào một loạt triển khai
Triển khai một loạt các cái giải pháp mang tính đồng bộ.
Trước hết đó là chúng ta xây dựng và hoàn thiện hệ thống pháp luật liên quan đến đảm bảo thực hiện quyền trẻ em.
Luật trẻ em được Quốc hội thông qua năm 2016 quy định đầy đủ 25 nhóm quyền của trẻ em, trong đó có quy định về quyền để bảo vệ trẻ em không bị bóc lột sức lao động.
Chúng ta đã có quyết định của Thủ tướng Chính phủ phê duyệt cái chương trình phòng ngừa và giảm thiểu lao động trẻ em.
Và ở rất nhiều địa phương thì cũng đã triển khai thành công các cái mô hình.
Liên quan đến giải quyết vấn đề lao động trẻ em ở trong các làng nghề, giải quyết vấn đề lao động trẻ em ở trong các cái khu công nghiệp, khu chế xuất.
Hay là vấn đề trẻ em ở các cái khu liên quan đến thủy hải sản.
Bên cạnh đó thì vấn đề nâng cao năng lực cho cả các doanh nghiệp và cho chính các gia đình trong vấn đề bảo vệ trẻ em.
Không để trẻ em phải tham gia vào các cái hoạt động liên quan đến kinh tế.
Và đặc biệt là có sự đồng hành của các cơ quan truyền thông báo chí trong cái việc là tuyên truyền để trẻ em được sống trong môi trường.
An toàn, lành mạnh và thực hiện đầy đủ các quyền của mình.
Chính những cái giải pháp đồng bộ như vậy thì vấn đề bảo vệ quyền trẻ em.
Đặc biệt là trong có vấn đề giảm thiểu cái tỷ lệ trẻ em tham gia lao động được triển khai ở Việt Nam trong những năm qua đạt được những cái thành tựu.
Vậy trong quá trình để có thể hạn chế được tỷ lệ lao động là trẻ em thì chúng ta gặp phải những khó khăn gì?
Cái thứ nhất là cái nhận thức của gia đình trong cái việc là trẻ em cũng vẫn phải tham gia vào vấn đề làm kinh tế để đem lại thu nhập cho gia đình.
Thì nó cũng nằm trong cái bối cảnh phát triển kinh tế xã hội mà Việt Nam chúng ta thì mới bước vào cái ngưỡng của nước có thu nhập trung bình thấp.
Cái thứ hai nữa là vẫn còn những cái đơn vị ở khu vực phi chính thức cũng tận dụng những cái nhân công lao động rẻ.
Trong đó có vấn đề sử dụng lao động trẻ em để tiết kiệm những cái chi phí đầu vào.
Và cái thứ ba nữa là cũng vẫn còn một bộ phận trẻ em thì vì nhiều những cái nguyên nhân khác nhau.
Có thể là do cái sự lôi kéo từ phía bạn bè.
Rồi do những vấn đề là cái áp lực khi mà học lên các cái cấp học cao hơn thì học có giảm sút thì các em cũng không đi học hoặc là bỏ học để tham gia lao động.
Thế nên chính vì vậy thì nó cũng vẫn còn những cái tỷ lệ là gần 10% là trẻ em cũng phải tham gia hoạt động kinh tế.
Và trong đó có một tỷ lệ là trẻ em tham gia lao động mà nó vi phạm về cái quy định về pháp luật liên quan đến lao động người chưa thành niên.
Vậy trong thời gian tới thì chúng ta đặt mục tiêu trong câu chuyện hạn chế lao động trẻ em như thế nào?
Như chúng ta đã biết thì Việt Nam của chúng ta đã gia nhập một loạt các cái hiệp định thương mại.
Và đối với hiệp định thương mại của rất nhiều nước và các khu vực thì trong chuỗi cung ứng thì không có được những cái sản phẩm mà có yếu tố lao động trẻ em.
Nên chính vì vậy mà để giảm thiểu cái vấn đề lao động trẻ em thì ngoài cái sự tham gia của Bộ Lao động Thương binh Xã hội.
Thì các bộ ngành, các tổ chức cũng rất tích cực và hiện nay thì chúng ta đang hướng tới một cái mục tiêu là phòng ngừa và giảm thiểu lao động trẻ em.
Để trẻ em được sống trong một môi trường.
An toàn, lành mạnh và phát triển toàn diện.
Vâng, vậy thì làm thế nào để chúng ta đạt được mục tiêu này?
Có thể nói là để thực hiện cái quyền trẻ em, trong đó có vấn đề bảo vệ để trẻ em không bị bóc lột sức lao động.
Thì hiện nay thì trong cái việc sửa đổi Bộ luật Lao động năm 2012 thì có một chương quy định về lao động chưa thành niên.
Thì một trong những cái nội dung mà rất cần cụ thể hóa đó là nhận diện về cái yếu tố là lao động chưa thành niên.
Trái quy định của pháp luật.
Thì nó có những cái quy định cụ thể liên quan đến tuổi được tham gia lao động, thời giờ làm việc.
Và quan trọng là cái môi trường làm việc để nó không ảnh hưởng đến cái sự phát triển của trẻ em.
Cái thứ hai nữa là cái sự tham gia của VCCI, của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Trong cái việc là tuyên truyền các cái doanh nghiệp, các cái đơn vị kinh tế không sử dụng lao động trẻ em.
Và cái thứ ba nữa là cái vấn đề hỗ trợ sinh kế cho những gia đình gặp khó khăn để làm thế nào đó mà trẻ em được đảm bảo các cái quyền.
Bên cạnh đó thì cái sự đầu tư ngoài ngân sách của trung ương thì các địa phương cũng rất cần quan tâm đến bố trí những cái nguồn ngân sách.
Để các em có thể được thực hiện đảm bảo các cái quyền của các em.
Trong cái bối cảnh mà hiện nay thì Việt Nam của chúng ta đã 30 năm tham gia Công ước của Liên Hợp Quốc về quyền trẻ em.
Thì cái việc đảm bảo thực hiện đầy đủ các cái quyền của các em thì cũng đang là một trong những cái nỗ lực.
Mà cần cái sự chung tay của cả hệ thống chính trị, cũng như là đặc biệt là cái vai trò của gia đình rất là quan trọng.
Trong cái việc là tiến tới xóa bỏ lao động trẻ em ở Việt Nam.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ của bà và một lần nữa cũng cảm ơn bà đã dành thời gian cho truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, để giải quyết vấn đề lao động trẻ em, đặc biệt là bảo vệ các em khỏi các hình thức lao động nặng nhọc, độc hại, nguy hiểm.
Thì rất cần sự tham gia phối hợp chặt chẽ của cơ quan nhà nước, doanh nghiệp, công đoàn, cả các tổ chức xã hội, gia đình và cộng đồng.